Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay dài 4 ngày nên lượng khách du lịch ra đảo Cù Lao Chàm.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam sẽ tăng đột biến.
Trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông tuyến đường thủy nội địa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã tổ chức tuần tra, hướng dẫn các công ty lữ hành.
Vận tải hành khách đường thủy, chấp hành luật giao thông đường thủy nội địa.
Có mặt tại bến thuyền Cửa Đại trong ngày nghỉ đầu tiên, chúng tôi nhận thấy ngoài việc không chở quá số người quy định.
Các lái tàu, nhân viên còn nhắc nhở hành khách chấp hành các quy định về an toàn đường thủy.
Đầu tiên đi là cảm thấy là hơi ngờ xí, nhưng mà vẫn anh em bà con cố gắng là an toàn, đảm bảo mặc áo phao đầy đủ. Để đảm bảo an toàn cho khách trong dịp lễ lớn này đi Cù Lao Chàm, tiến cái đại Cù Lao Chàm thì mình mới tất cả cho khách xuống cái tàu xong xuôi mặc áo phao kỹ càng rồi mới cho khách xuất bến. Tàu mình được phép chở 25 người thì chúng tôi doanh nghiệp thì cũng chở đầy đủ nhưng cho nên không an toàn cho khách, chứ chở nhiều quá thì sợ khách không an toàn. Tỉnh Quảng Nam hiện có khoảng 130 phương tiện vận chuyển khách du lịch.
Trong đó tuyến Cửa Đại Cù Lao Chàm có đến 126 phương tiện chuyên chở khách ra vào.
Nên ngay từ đầu năm, đội cảnh sát giao thông đường thủy luôn bố trí lực lượng túc trực tại bến thuyền Cửa Đại để tuyên truyền.
Hướng dẫn chủ phương tiện và hành khách chấp hành quy định khi đi tàu cao tốc, cano ra đảo Cù Lao Chàm nhằm tránh rủi ro trên sông nước.

Với kế hoạch đã đề ra, đề nghị Công an tỉnh Quảng Nam cần tăng cường công tác tuần tra, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm an toàn giao thông đường thủy nhằm bảo đảm an toàn cho người dân địa phương và du khách khi ra đảo Cù Lao Chàm và các điểm du lịch khác trên địa bàn tỉnh.